Cũng với hành vi giết người xảy ra tại tổ dân phố 1 thị trấn Mờ Rắc, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 12 đối tượng đều trú ở huyện Mờ Rắc.
Trước đó, đối tượng cầm đầu là Hoàng Văn Phú cũng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn cá nhân, Phú đã rủ nhóm đối tượng cùng đi đến phòng trọ của Nguyễn Văn Phước để đánh nhau.
Trong lúc này nhóm của Phước đang cùng nhau ngồi uống rượu.
Phú cùng đồng bọn đã dùng dao và cây sắt xông vào đánh nhau.
Hậu quả làm cho hai người trong nhóm Phước là Nguyễn Văn Bình và Nguyễn Trí Toàn bị thương tích nặng ở vùng đầu và trên cơ thể.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.